Thưa quý vị, vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua một nửa chặng đường của chương trình truyền hình trực tuyến ngày hôm nay.
Do báo điện tử Sức khỏe Đời Sống thực hiện.
Và trong phần 2 này chúng tôi sẽ ưu tiên mang đến những câu hỏi mà quý vị đã gửi đến trang fanpage của chúng tôi.
Kênh YouTube cũng như là đang theo dõi trực tiếp trên báo điện tử sứckhoẻđờisống.vn.
Câu hỏi đầu tiên của vị khán giả ở Hà Nội có tên là Phạm Hải như sau ạ.
Thưa bác sĩ, cháu đang mang thai tháng thứ 6 nhưng trên mặt gần đây bị nám nhiều quá, trông cháu già hẳn đi.
Cháu có nên điều trị nám khi đang mang thai không?
Cháu nghe nói để lâu khó điều trị, vậy xin bác sĩ tư vấn là cháu cần xử trí tình trạng nám da khi mang thai thế nào?
Để an toàn cho cả mẹ và em bé. Xin cảm ơn bác sĩ ạ.
Câu hỏi này gửi tới thạc sĩ bác sĩ Phương Quỳnh Hoa thưa chị.
Dạ vâng, chào bạn.
Giống như vừa nãy chúng ta đã cùng phân tích trong chương trình thì cái tình trạng rám má của bạn.
Cũng không phải là một cái tình trạng hiếm gặp.
Tuy nhiên nó có thể hết sau khi bạn sinh nở, cho nên là trong cái trường hợp mà bạn đang mang thai.
Thì cái quan trọng nhất là bạn tránh nắng.
Bạn ra đường bạn sẽ tránh nắng cả bằng cái phương pháp là dùng kem chống nắng.
Cũng như là mình che chắn khẩu trang, áo chống nắng đầy đủ.
Và chúng ta sẽ ăn uống thật là tốt, chờ đợi sinh con xong.
Và chúng ta sẽ chờ đợi cái tình trạng da má của chúng ta giảm đi.
Nếu mà bạn theo dõi cái tình trạng da má của bạn.
Sau khi sinh nó không giảm đi, nó rất lâu, khoảng một năm chẳng hạn.
Mà nó không hề có giảm chút nào.
Thì bạn sẽ nên đến các cái cơ sở uy tín để chúng ta khám một cách cụ thể.
Nám, tàn nhang khiến bạn mất tự tin để thể hiện mình.
Bước sang tuổi ngoài 30, nám da sẽ kết hợp với quá trình lão hóa.
Gây ra cho bạn thâm da, sạm da, lão hóa da.
Verniabet S Beauty là sản phẩm hiệu quả.
Được các chuyên gia hàng đầu khuyên dùng đã có mặt tại Việt Nam.
Với công nghệ phát triển dựa trên công thức làm đẹp độc đáo, tác động kép.
Verniabet S Beauty giúp bổ sung chất chống oxy hóa cho cơ thể.
Làm trắng da, đẹp da, sạch nám, sạch tàn nhang.
Loại bỏ sớm các nguyên nhân gây nên tình trạng da yếu, da xấu.
Giúp da tái sinh từ sâu bên trong cơ thể.
Verniabet S Beauty là giải pháp ưu việt dành cho da lão hóa.
Sạm da, nám da, thâm da. Hiệu quả cho cả nam và nữ.
Đặc biệt hiệu quả đối với phụ nữ sau sinh, phụ nữ ngoài tuổi 30.
Vernier S Beauty sạch nám tàn nhang, da trắng mịn màng.